Khởi nghiệp sáng tạo ngành công nghệ thông tin là xu hướng khởi nghiệp tất yếu.
Đó là khẳng định của hầu hết các chuyên gia start-up tại hội nghị thúc đẩy khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo ngành công nghệ thông tin 2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Do Bộ Khoa học Công nghệ và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Trường Đại học Kinh tế Quốc dân tổ chức.
Năm 2020 là một năm có nhiều biến động với cả thế giới.
Đó là thiên tai, lũ lụt, dịch bệnh.
Đây là thách thức nhưng cũng là cơ hội của khởi nghiệp với xu hướng nghề nghiệp thay đổi.
Đây cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo bứt phá.
Cơ hội cho việc ứng dụng khoa học công nghệ vào đổi mới sáng tạo ngày càng rõ nét hơn.
Để thúc đẩy đường việc khởi nghiệp công nghệ thông tin thì vấn đề quan trọng nhất.
Vẫn là ý tưởng và nguồn lực đầu tư.
Trong đó quan trọng nhất là đầu tư vào con người, đào tạo nhân lực.
Đặc biệt là trong thời đại công nghệ 4.0, cần có sự nỗ lực và phối hợp.
Từ các cơ quan chính phủ, doanh nghiệp khởi nghiệp cho đến các chủ thể trong hệ sinh thái khởi nghiệp.